Thưa quý vị, như vậy là người dân tại các tỉnh thành miền Bắc.
Đang có những ngày thời tiết dễ chịu, tạm giảm nhiệt.
Trước khi một đợt nắng nóng mới sẽ xuất hiện trên khu vực vào cuối tuần này.
Có được kiểu thời tiết này là do khu vực có mưa rông xuất hiện.
Bởi tác động của hội tụ gió và rãnh thấp gây mưa.
Thậm chí khu vực vùng núi còn có mưa vừa mưa to.
Kèm theo đó là rông lốc và gió giật vào thời điểm chiều tối và đêm.
Có ban ngày thì trời vẫn còn nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Trong đợt mưa này trên các sông suối khu vực Bắc Bộ.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 1 cho đến 3 mét.
Mực nước đỉnh lũ của các sông chính còn dưới mức báo động 1.
Trên một số sông suối nhỏ thì khả năng lên mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại khu vực trũng thấp ven sông.
Xuôi xuống miền Trung, thời tiết tại đây không có nhiều thay đổi.
Trời có nắng mạnh và nhiệt độ tăng cao.
Cụ thể ở mức là 35 ba mươi tám độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Còn tại Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận là 33 đến 35 độ.
Nhìn chung, không chỉ trong hôm nay mà những ngày tới.
Trung Bộ vẫn sẽ có nhiệt cao, nắng nhiều, không mưa.
Nên người dân cần có các biện pháp tiết kiệm điện và phòng chống cháy nổ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Sự hoạt động của gió mùa Tây Nam sẽ mang đến mưa rông.
Về chiều tối cho cả hai khu vực này.
Tuy nhiên, lượng mưa tập trung nhiều hơn cả là tại khu vực Nam Bộ.
Trong cơn rông, người dân cần đề cao cảnh giác với hiện tượng rông sét.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm khi lưu thông.
Vào thời điểm ban ngày, mưa ít khả năng xảy ra hơn.
Trời nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều.
Tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió nam đến tây nam ở mức cấp 4.
Có lúc cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng.
Còn tại khu vực huyện đảo Trường Sa.
Thì gió Tây Nam ở mức cấp 5.
Nhưng về chiều tối sẽ có mưa rào và rông xuất hiện.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm và sáng sớm sẽ có mưa rào và rông.
Ngày nắng gián đoạn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm là hai mươi sáu đến ba mươi ba độ